Là địa bàn phức tạp, phường Nguyễn Thái Học, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái tập trung nhiều công trình trọng điểm về an ninh trật tự như nhà ga, bến xe, trung tâm thương mại và nhiều loại hình dịch vụ khác.
Vì vậy, để bảo đảm tình hình an ninh trật tự, Công an phường Nguyễn Thái Học đã triển khai đồng loạt nhiều biện pháp nghiệp vụ, đẩy mạnh công nghệ trong bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn.
Vụ án trộm cắp tài sản xảy ra tại một cửa hàng trên địa bàn phường Nguyễn Thái Học, được camera an ninh ghi lại.
Thông qua xác minh, lực lượng chức năng đã làm rõ được đối tượng trộm cắp và trả lại tài sản cho người bị mất.
Đây chỉ là một trong nhiều vụ án được camera an ninh ghi lại giúp lực lượng chức năng giải quyết kịp thời.
Gần đây thì chúng tôi đã vận dụng cái khoa học công nghệ của thời đại.
4.0 đưa vào, đó là xây dựng cái mô hình các cái mô hình phòng chống tội phạm như là Zalo an ninh.
Camera an ninh để tận dụng cái khoa học công nghệ đó để tăng cường công tác phòng ngừa, tuyên truyền nhân dân được nhanh nhất và rộng rãi nhất.
Cũng như là sử dụng khoa công nghệ đó để trong công việc điều tra khám phá các loại tội phạm được nhanh nhất và hiệu quả như khách quan nhất.
Khi mà chúng ta làm tốt công tác phòng ngừa và điều tra xử lý triệt để thì sẽ làm giảm được tình hình tội phạm và đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn phường Nguyễn Thái Học.
Hiện tại với 15 nhóm camera Zalo an ninh của 15 tổ trên địa bàn phường Nguyễn Thái Học.
Hoạt động rất hiệu quả. Tính từ đầu năm 2019 đến nay, nhờ triển khai có hiệu quả hai mô hình trên.
Lực lượng chức năng đã làm rõ 24 vụ, 31 đối tượng vi phạm pháp luật, xử lý vi phạm hành chính 12 vụ với 17 đối tượng vi phạm pháp luật.
Sau khi mà triển khai cái mô hình Zalo an ninh và camera an ninh thì được sự đồng thuận của bà con.
Người ta rất là hài lòng và hợp tác, bởi vì sao? Nó có một cái tác dụng rất là nhanh nhạy.
Ví dụ như là phát hiện như là.
Điểm nhóm tệ nạn xã hội như là đơ nghiện hoặc là vụ việc xảy ra thì chúng tôi có thể là nhắn tin qua Zalo.
Thì chỉ khoảng sau ít phút là các đồng chí công an là có mặt ngay đến để giải quyết vụ việc.
Việc triển khai thực hiện có hiệu quả hai mô hình camera an ninh, Zalo an ninh tại phường Nguyễn Thái Học.
Đã góp phần quan trọng trong kiềm chế các loại tội phạm, giảm các hành vi vi phạm pháp luật.
Bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn. Trong thời gian tới, mô hình này sẽ được nhân rộng ra địa bàn toàn thành phố.